Khi lũ vừa rút, đồn biên phòng Cà Seng thuộc Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình.
Đã tổ chức lực lượng phối hợp với người dân địa phương khắc phục sạt lở đường vào vùng đồng bào Rục.
Xã Thượng Hóa, huyện Minh Hóa.
Hiện trên đoạn đường này nước lũ còn ngập sâu, đã có cano của bộ đội biên phòng.
Và thuyền máy của chính quyền địa phương qua lại hàng ngày tiếp ứng.
Nhưng vào gần bản ón thì bị tắc do đá sạt lở.
Để kịp thời vận chuyển lương thực, thực phẩm hỗ trợ đồng bào Rục, không chờ phương tiện máy móc.
Đồn biên phòng Cà Seng quyết định di chuyển những tảng đá lớn và phá những tảng đá nhỏ.
Tạm thời thông đường phục vụ các tổ chức cá nhân đến cứu trợ.
Giúp bà con vượt qua khó khăn, sớm ổn định cuộc sống.